Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị khán giả cùng theo dõi bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Công an tỉnh Điện Biên vừa bắt quả tang hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép 5 bánh heroin.
Cụ thể, chiều ngày 12 tháng 5 tại khu vực xã Na Sang, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Công an huyện Điện Biên Đông và phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh đồng chủ trì.
Phối hợp với công an các huyện Mường Trà, Mường Nhé và Cục Hải quan tỉnh bắt quả tang Sùng A Páo và Sùng A Minh cùng chú tại huyện Mường Nhé khi đang mua.
Trong quá trình phá án thì các đối tượng manh động liều lĩnh đâm thẳng xe vào tổ công tác để tẩu thoát.
Song với tinh thần kiên quyết đấu tranh, tổ công tác đã bắt giữ thành công hai đối tượng, thu giữ 5 bánh heroin.
Công an tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định tạm giữ hình sự Nguyễn Thành Nguyên và anh ruột là Nguyễn Hữu Nghĩa.
Trú tại tỉnh Đồng Tháp về hành vi bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản, đồng thời tạm giữ hình sự Lý Minh Chánh.
Và Nguyễn Quốc Thanh, chú tại thành phố Cần Thơ về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Thủ đoạn của các đối tượng là giả danh đơn vị thiết kế nội thất để liên hệ với nạn nhân.
Khi gặp mặt thì các đối tượng dùng bình xịt hơi cay tấn công, bắt giữ, lấy hết tài sản rồi chở nạn nhân đến địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Giam giữ rồi nhắn tin cho người nhà nạn nhân yêu cầu chuyển 10 tỷ đồng để chuộc người.
Nạn nhân sau đó đã được giải cứu thành công và bốn đối tượng đã bị bắt giữ.
Tổ chức đánh bạc với quy mô 2 tỷ đồng một ngày, 21 đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an.
Tỉnh Nghệ An.

Cầm đầu đường dây là Trịnh Công Chính, trú tại thành phố Vinh.
Do không có nghề nghiệp ổn định, để có tiền tiêu xài thì Chính đã nhận bán số lô số đề tại nhiều địa bàn.
Thành phố Vinh, huyện Nghi Lộc, huyện Đô Lương, đồng thời cung cấp đường link và tài khoản cho các chân rết.
Đối tượng trong đường dây bị bắt giữ cùng với tăng vật là 25 điện thoại di động, 10 thẻ ATM.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Liên quan đến vụ sập tường khiến ba trẻ tử vong trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Lê Hồng Sơn đã yêu cầu cơ quan chức năng làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Nhận được thông tin vụ việc thì ngày hôm nay, đoàn công tác của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã đến thăm hỏi.
Chia buồn với ba gia đình nạn nhân.
Phó Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội cũng yêu cầu các cơ quan đơn vị tiếp tục làm rõ nguyên nhân.
Gây ra sự cố đổ tường nêu trên.
Đồng thời ra soát các vị trí có nguy cơ sạt lở để có biện pháp phòng ngừa.
Gia cố, không để xảy ra thiệt hại đáng tiếc về người và tài sản.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Định Quán của tỉnh Đồng Nai đã ra cáo trạng truy tố Lê Dương.
Phó giám đốc công ty Thành Bưởi về tội điều động người không đủ điều kiện điều khiển phương tiện.
Tham gia giao thông đường bộ.
Tài xế Hoàng Văn Tính về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Theo cáo trạng, 0 giờ ngày 30 tháng 9 năm 2000.
Điều khiển xe khách từ thành phố Hồ Chí Minh đi thành phố Đà Lạt của tỉnh Lâm Đồng.
Đến hơn 2 giờ sáng tại quốc lộ 20, do không có giữ khoảng cách an toàn.
Nên xe khách do Tính điều khiển đã tông vào đuôi xe tải đang chạy phía trước.
Rồi tông vào xe khách 16 chỗ lưu thông theo chiều ngược lại, khiến 5 người chết, 4 người bị thương.
Qua điều tra, dù Tính đang bị tước giấy phép lái xe nhưng mà Dương vẫn điều động tài xế này.
Điều khiển xe khách trên từ thành phố Hồ Chí Minh đi Đà Lạt và gây ra vụ tai nạn.
Giao thông gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng nêu trên.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.